Trong khi mọi người cùng chung tay thực hiện nghiêm giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Thì mới đây vào khoảng 12 h 40 phút ngày ba tháng 9, Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Bốn người phụ nữ đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền tại khu vực khóm 5, thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít.
Cụ thể bốn người bị bắt quả tang gồm Phan Thị Thúy Quyên, Phan Thị Thi, Huỳnh Thị Mỹ và Nguyễn Thị Em.
Cả bốn cùng ngụ thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít.
Vào thời gian trên, nhận được tin báo của người dân về việc có một nhóm người đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Mang Thít tiến hành kiểm tra căn nhà trên.
Thì phát hiện bắt quả tang các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 350.000 đồng trên chiếu bạc, một bộ bài tứ sắc.
Kiểm tra trên người các đối tượng, tạm giữ số tiền trên 5 triệu đồng và ba điện thoại di động.
Hiện công an huyện Mang Thít đã lập biên bản vi phạm, đồng thời đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Mang Thít.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính bốn đối tượng trên, mỗi người 15 triệu đồng.
Cùng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Và xử phạt vi phạm hành chính mỗi người 1.500.000 đồng cùng về hành vi đánh bạc trái phép.
Theo Bộ Công an, hiện nay trên mạng Internet, tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc vẫn đang hoạt động lén lút lẫn công khai.
Trong đó, những đối tượng này đã sử dụng nhiều ứng dụng công nghệ để lôi kéo người tham gia.
Cũng như lẩn trốn khi bị lực lượng chức năng tổ chức.
Đấu tranh triệt phá.
Ngay sau khi truyền hình Công an Nhân dân phát đi cảnh báo trang web https://vn76.com.
gạch chéo thăng gạch chéo live tổ chức đánh bạc trực tuyến dưới vỏ bọc đoán tỷ số chẵn lẻ.
Trang web này lập tức gỡ số điện thoại ngừng hoạt động.
Đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Mọi thông tin trên trang web vn76com đều là giả và không hề có trụ sở thực.
Khi bị đánh động.
Những đối tượng cầm đầu sẽ đánh sập hệ thống và lẩn trốn. Qua cái thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an thì chúng tôi cũng đã triển khai rất nhiều các cái vụ việc chuyên án để đấu tranh với các cái hoạt động của các cái đối tượng vi phạm pháp luật. Qua những cái vụ án đã được.
Triệt phá thì chúng ta thấy là gì? Tất cả hệ thống kỹ thuật là nằm ở trong tay các cái đối tượng điều hành. Hoàn toàn không, các đối tượng này hoàn toàn có thể điều chỉnh vào hệ thống để làm cho khách hàng thắng hay thua theo ý muốn.
Truy xét hang ổ của những đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc là điều không dễ dàng.
Mới đây, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã đấu tranh triệt xóa một đường dây tổ chức đánh bạc.
Thông qua trang web http://agbóng88.com.
Những đối tượng điều hành đường dây đánh bạc này dù ẩn nấp tại tỉnh Bình Định.
Nhưng đã sử dụng mạng internet để điều hành một hệ thống các tài khoản tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với số tiền giao dịch lên đến hàng ngàn tỷ đồng.
Chúng tổ chức một hệ thống tổ chức đánh bạc từ trên xuống dưới rất quy mô, quy củ như hệ thống một công ty.
Và đối với một cấp độ riêng, như tôi nói có cấp độ siêu tổng đại lý, tức là Supermaster.
Xuống dưới là cấp độ tổng đại lý, tức là master, xuống tới nữa là cấp độ đại lý là agent.
Và xuống nữa là tài khoản member của các con bạc.
Thì đối với các tài khoản tổ chức đánh bạc như là siêu tổng đại lý, tổng đại lý và đại lý.
Thì các đối tượng có sự phân công vai trò vị trí rất rõ ràng.
Quá trình phát hiện, xác lập chuyên án đấu tranh, Cục Hình sự đã phải huy động nhiều phòng ban nghiệp vụ.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Nam Trung Bộ và Công an tỉnh Bình Định.
Huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ tiến hành triệt phá đường dây cá độ bóng đá trên.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp tại 24 điểm, triệu tập các đối tượng. Các đối tượng này vừa tổ chức đánh bạc nhưng mà cũng vừa có những cái vỏ bọc ở bên ngoài khá là hoàn hảo, những doanh nhân thành đạt, những nhà đầu tư tài chính, những ông.
Đặc điểm chung là lợi dụng mạng internet, mạng viễn thông để hoạt động với một mạng lưới cộng tác viên phủ khắp nhiều tỉnh thành.
Nhiều đường dây đã bị bóc gỡ, triệt xóa.
Tuy nhiên, với lợi nhuận từ hành vi tổ chức đánh bạc đem lại là rất lớn.
Nên hiện nhiều hình thức đánh bạc được ngụy trang dưới các trò chơi như đoán số lô đề, cá độ, game bài trực tuyến vẫn tồn tại trên mạng internet.
Đây cũng chính là nguyên nhân phát sinh nhiều loại tội phạm khác như cho vay lãi nặng, cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, gây bức xúc dư luận, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an sẽ quyết tâm tấn công mạnh các loại tội phạm này trong thời gian tới.
Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã quyết định điều chỉnh thời gian tổ chức dạy học năm học 2021-2022 đến ngày 20 tháng 9.
Theo đó, thời gian tổ chức dạy học đối với các cơ sở mầm non phổ thông và giáo dục thường xuyên bắt đầu từ ngày 20 tháng 9.
Riêng đối với lớp 9 và 12, cần nghiên cứu áp dụng hình thức dạy học thông quan Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Bình từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình giao Sở Giáo dục và Đào tạo căn cứ tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn toàn tỉnh và điều kiện của học sinh các vùng miền.
Nhất là học sinh vùng sâu, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Để có hình thức dạy học phù hợp, bảo đảm an toàn chống dịch COVID-19 để báo cáo trước ngày 15 tháng 9, để Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét quyết định.
Hiện ở Quảng Bình, nhiều học sinh sau buổi tựu trường đầu tiên cuối tháng 8 đã trở thành F0 đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Hàng chục giáo viên và học sinh các cấp là F1 phải cách ly tập trung.
Trường học nhiều nơi cũng thành khu cách ly tập trung cho người dân liên quan đến các ca bệnh ở địa phương.
Năm học 2021-2022 cận kề, thời điểm này.
Nhiều tỉnh thành trong cả nước vẫn đang thực hiện giãn cách xã hội.
Chính vì thế, nhiều gia đình phụ huynh học sinh chưa nhận được sách giáo khoa mới.
Do đó, giải pháp tạm thời đang được các trường đưa ra đó là sử dụng sách giáo khoa điện tử.
Thế nhưng sử dụng sách này như thế nào cho hiệu quả là trăn trở của nhiều học sinh, phụ huynh và cả giáo viên.
Không thể đến trường lấy sách giáo khoa trong điều kiện giãn cách nên cả hai con của anh Nguyễn Hữu Khải phải dùng sách điện tử để học.
Để giúp các con tránh được bỡ ngỡ với sách này.
Anh Khải đã phải hướng dẫn con nhiều lần về cách sử dụng.
Đấy, như cậu lớn nhà mình thì học lớp 4 thì đọc viết thành thạo rồi và sử dụng công nghệ cũng tốt thì có thể tự tham khảo được, mình cũng đỡ.
Nhưng còn cậu thứ hai bây giờ mới vào lớp 1, đọc viết thì chưa biết gì cả.
Cho nên là bây giờ muốn cho cậu đấy làm quen với cả sách lớp 1 thì mình sẽ phải ngồi hướng dẫn từng chút một cho bạn đấy.
Đây là năm học đầu tiên khi mà học sinh bước vào năm học mới.
Phải sử dụng sách điện tử.
Và để đạt hiệu quả cao trong việc sử dụng sách giáo khoa điện tử thì đồng nghĩa với việc gia đình học sinh sẽ phải có hai thiết bị.
Điều này không phải gia đình nào cũng đáp ứng được.
Không chỉ với phụ huynh học sinh mà đến ngay cả giáo viên cũng phải điều chỉnh lại bài giảng để phù hợp với điều kiện dạy và học mới.
Mình không thể lấy một cái giáo án điện tử của năm ngoái để sử dụng cho năm nay được.
Chẳng hạn, nhưng mình sẽ phải thực sự có ý thức về việc đưa cái trang sách giáo khoa đó lên màn hình.
Song song với bài dạy.
Thì mình nghĩ rằng khi mà cả thầy cả trò đều ý thức một cách rõ ràng về việc này và đều có cái tinh thần khắc phục.
Thì hiệu quả sẽ tốt nhất trong cái tình huống mà chúng ta có.
Thực sự là rất là khó khăn.
Bởi vì là ví dụ như trong quá trình học thì cô sẽ yêu cầu phải mở sách ra để đọc phần này phần kia.
Thì đối với các cháu nó thao tác về trên máy tính thì các cháu vẫn còn chưa được thành thạo.
Nên việc sử dụng sách điện tử thì cái sự hợp tác giữa cô và trò trong tiết học thì nó thực sự cũng có thể thực hiện được.
Nhưng mà cũng rất là khó khăn.
Đơn vị phụ trách sản phẩm sách giáo khoa điện tử cho biết, những khó khăn khi sử dụng sản phẩm này là điều khó tránh khỏi.
Tuy nhiên, phụ huynh có thể cho học sinh tham gia trải nghiệm trước tài liệu để tránh sự lúng túng khi vào bài giảng chính.
Thì với cái bộ sách giáo khoa điện tử Classbook của chúng tôi thì chúng tôi đưa ra cái phương án đấy là.
Ngoài đảm bảo cái nội dung sách giấy chính thống của Nhà xuất bản Giáo dục.
Thì chúng tôi bổ trợ và tăng cường thêm các công cụ tương tác khác nhau lên trên sách giáo khoa điện tử.
Để làm sao tăng trải nghiệm cho các em.
Bởi vì khi mà các em tự phải tìm kiếm các dữ liệu ở trên internet thì có những cái rủi ro nhất định.
Và cũng có thể là các phụ huynh cũng không muốn cho các con dùng internet chẳng hạn.
Thì chúng tôi đã đưa lên những cái nội dung khác nhau.
Ví dụ như những cái video, những cái đoạn hội thoại trên sách tiếng Anh.
Hay là có những cái công cụ để giúp cho các em có thể cá nhân hóa.
Hiện nay, các nhà trường cũng đã tích cực triển khai giao sách giáo khoa cho học sinh.
Để kịp có tài liệu học tập trong năm học mới.
Trong điều kiện dịch bệnh, sẽ có học sinh vẫn phải tiếp cận sản phẩm sách giáo khoa điện tử.
Điều này đòi hỏi sự nỗ lực không chỉ của cả nhà trường.
Mà còn cả học sinh, phụ huynh cùng khắc phục khó khăn để bước vào năm học mới.
Kính thưa quý vị, xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 4 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại.
Phối hợp công an xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre cho biết.
Đang tạm giữ một đối tượng bơi qua sông tránh chốt kiểm dịch để mua ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Đinh Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại.
Phối hợp công an xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Trong lúc tuần tra trên địa bàn đã phát hiện đối tượng Nghĩa đang bơi qua sông.
Từ phía ấp 6 xã Bình Thắng qua hướng ấp Thừa Long xã Thừa Đức có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện bên trong khẩu trang của đối tượng Nghĩa.
Cầm trên tay có giấu một túi ni lông, bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Tiến hành lấy lời khai ban đầu, đối tượng khai nhận do nghiện ma túy.
Nên tìm cách bơi qua sông đi mua ma túy để sử dụng.
Và túi ni lông chứa tinh thể màu trắng trên là ma túy đá vừa mới mua được.
Hiện đồn biên phòng Cửa Đại đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 4 tháng 9, Công an phường Xuân Tân cho biết vừa phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm và về kinh tế và ma túy.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng là Tăng Văn Trường, 43 tuổi.
Và Hồ Thế Anh, 31 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó, khi đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch Covid 19, khi đến ngã ba phường Tân Phong.
Tổ công tác công an phường Xuân Tân phát hiện Trường và Thế Anh điều khiển xe máy.
biển kiểm soát 60 B 5 91607 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đuổi theo.
Khi thấy lực lượng công an đuổi theo, Trường lấy bịch ma túy.
Một tép heroin và ma túy đá có trọng lượng hơn 42 gram trong người vứt xuống đất nhưng không qua khỏi mắt của lực lượng công an.
Tổ tuần tra đã đưa người cùng tăng vật về trụ sở công an phường để làm việc.
Qua đấu tranh, cả hai khai nhận mua ma túy từ một người phụ nữ không rõ lai lịch tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
với số tiền 15 triệu đồng để về sử dụng.
Được biết, đối tượng Tăng Văn Trường có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay ngày 4 tháng 9, một vụ cháy đã xảy ra trên tàu chở hàng Vinafco khi mà đang neo đậu.
Tại cảng Bến Nghé, quận 7, tp Hcm và đây là con tàu có tải trọng lên đến hàng ngàn tấn.
Thông tin ban đầu khoảng 8 giờ 30 phút, lửa bất ngờ bùng phát từ một container chứa hạt nhựa.
Và hóa chất công nghiệp trong khoang hàng của tàu Vinafco.
Thời điểm này trên tàu có 17 thuyền viên và một hành khách.
Phát hiện vụ việc, đội chữa cháy tại chỗ của cảng Bến Nghé đã huy động thiết bị tại chỗ để dập lửa.
Đồng thời thông báo cho lực lượng chức năng.
Công an phường Tân Thuận Đông và cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 7 cũng đã huy động phương tiện để triển khai chữa cháy.
Do thân tàu cao hàng chục mét, các chiến sĩ phải nối đường ống để tiếp cận nguồn lửa.
Cảnh sát giao thông đường thủy và bộ đội biên phòng cũng có mặt để hỗ trợ.
Sau khoảng một giờ nỗ lực, đám cháy trên khoang tàu đã được dập tắt, không gây thiệt hại về người.
Và bảo vệ an toàn được tàu.
Bước đầu xác định thời điểm xảy ra cháy, tàu đang được bảo dưỡng.
Hàng cắt lan can khi đang neo đậu đã bốc xếp hàng.
Tuy nhiên, công an đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc theo quy định.
Đồng thời thống kê thiệt hại về tài sản.
Tiếp theo là những thông tin về an ninh kinh tế.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố Trần Văn Đức.
Tuổi, trú tại xã Nhật Tựu, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam do có hành vi bán hai hóa đơn giá trị gia tăng.
Bất chính 174 triệu đồng để điều tra về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Trần Văn Đức là kế toán của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng và vận tải Lê Hồ.
Có trụ sở đóng tại xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2000.
Đức đã bán hai hóa đơn trị giá giá trị gia tăng khống, không hàng hóa thật của công ty trách nhiệm thương mại xây dựng.
Và Vận tải Lê Hồ cho một công ty khác để công ty này hợp thức hóa hạch toán hàng hóa, nguyên liệu đầu vào.
Hai hóa đơn này có trị giá.
Hàng trước thuế là hơn 1,7 tỷ đồng.
Mức thu lợi bất chính tiền thuế giá trị gia tăng là 174 triệu đồng.
Ngày 3 tháng 9, tổ công tác thuộc trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp.
Trực thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Đã phát hiện bắt giữ một xe tải chở khoảng 3 tấn thực phẩm bẩn trên đường đi tiêu thụ.
Kiểm tra xe tải biển kiểm soát 29H 74245.
bảy mươi bốn nghìn hai trăm bốn mươi năm lưu thông hướng thanh hóa hà nội do lái xe chu văn thực
Sinh năm 1985, trú tại xã Liên Minh, huyện Thanh Trì, Hà Nội điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở khoảng 55 thùng chứa thực phẩm.
Gồm nội tạng gà, gà nguyên con đã chết với tổng trọng lượng khoảng 3 tấn.
Toàn bộ số hàng đã bốc mùi.
Quá trình làm việc, Chu Văn Thực khai thu mua số nội tạng gà và gà chết.
Với giá hơn 12 triệu đồng ở địa bàn các tỉnh Thanh Hóa.
Vận chuyển về gia đình ở xã Liên Ninh, huyện Thanh Trì để nuôi cá trong ao cá của gia đình.
Khi đang trên đường vận chuyển ra thành phố Hà Nội.
Đến địa bàn phường Yên Bình thì bị kiểm tra phát hiện.
Hôm qua ngày 3 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Ma túy công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 24.
Kiểm tra phát hiện hàng trăm máy tạo oxy không rõ nguồn gốc đang chuẩn bị phân phối ra thị trường.
Ước tính giá trị của lô thiết bị y tế.
Thu giữ lên tới khoảng 2 tỷ đồng.
Khi tiến hành kiểm tra bất ngờ hai chiếc xe tải mang biển kiểm soát 29H 94116 do Nguyễn Khắc Toản.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Phú Thọ điều khiển và một xe mang biển kiểm soát 88C 03273 do Nguyễn Ngọc Nam.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nam Định là lái xe. Lực lượng chức năng phát hiện 199 thiết bị y tế là máy thở.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai lái xe đều chưa xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Của số thiết bị y tế này.
Đồng thời hai lái xe khai nhận chỉ chở thuê và cũng không biết hàng hóa trên xe là hàng gì.
Điều đáng nói, hai chiếc xe tải đều có giấy lưu thông luồng xanh.
Đây được coi là thủ đoạn khá tinh vi của các đối tượng kinh doanh hàng hóa nhập lậu khi lợi dụng xe vận tải đang được ưu tiên.
Thì thực tế gần đây thì chúng ta đã biết rằng là khi mà giãn cách xã hội thực hiện theo chỉ thị 15 và 16.
Thì khi mà đi vào thực tế thì tất cả các cái xe vận tải đều phải có luồng xanh.
Thì các đối tượng đã lợi.
Dụng vào cái việc mà xe vận tải luồng xanh đó để thực hiện các hành vi vận chuyển các cái loại hàng hóa.
Gọi là không có rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chính vì vậy mà một lần nữa thì quá trình mà anh em trực ở các cái chốt thì cũng đã kiểm tra rất là chặt chẽ rồi.
Tuy nhiên là gì ạ? Là có rất nhiều vướng mắc giữa các cái cơ quan chức năng trong liên quan đến việc mà chúng ta ban hành cái luồng xanh.
Và kiểm soát phương tiện vận chuyển luồng xanh.
Cho nên là đây là một trong những thực tiễn mà thực tế mà.
Các cơ quan chức năng khi ban hành ra thì chúng ta rất muốn tốt cho doanh nghiệp.
Cho người dân trong việc liên quan là vận chuyển các cái mặt hàng thiết yếu.
Theo đại diện của Công an Hoài Đức, số hàng hóa này qua kiểm tra không có nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Quan trọng hơn là thiết bị không có đăng ký tiêu chuẩn chất lượng của Bộ Y tế và cũng không được cấp phép lưu hành.
Nếu thiết bị được đưa vào thị trường sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng, gây hậu quả khó lường trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hiện đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an Hoài Đức và đội quản lý thị trường số 24.
Đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa và tiến hành làm rõ các nội dung liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.